Với nhiều bộ sưu tập áo dài để lại những ấn tượng trong lòng công chúng như là Quảng Bình, Vương quốc hang động, Hải Vân, Sài Gòn ơi.
Và mới đây, nhà thiết kế Đỗ Trịnh Hoài Nam đã đưa ra những di sản thế giới của người Việt lên bộ trang phục truyền thống đầy tinh tế, mang nhiều thông điệp ý nghĩa.
Di sản thành nhà Hồ, hình ảnh Thánh Gióng, Hồ Gươm hay đờn ca tài tử Cố đô Huế, bia đá tiến sĩ được thể hiện tinh tế trên tà áo dài truyền thống của người phụ nữ Việt.
Những tà áo dài được lấy cảm hứng từ vẻ đẹp của các di sản văn hóa Việt Nam.
Mỗi bộ trang phục mang hình ảnh của 19 di sản văn hóa thế giới được UNESCO công nhận.
Mỗi tà áo dài là một câu chuyện đẹp, sinh động, giúp giới thiệu hình ảnh đất nước, con người và văn hóa Việt ra quốc tế.
Đây cũng là một điểm nhấn trên con đường quảng bá áo dài với bạn bè thế giới của nhà thiết kế Đỗ Trịnh Hoài Nam. Khi mà cái di sản gắn vào áo dài thì đấy là một cái tính văn hóa được cộng nhân đôi lên. Cái áo dài luôn không nhiệm vụ chỉ là mặc đẹp nữa mà còn có một cái nhiệm vụ nữa là quảng bá cái văn hóa của Việt Nam để góp phần đóng góp về cái hình ảnh thương hiệu Việt Nam.